các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay.
Điều lạ ở virus SARS-CoV-2 khi tấn công vào cơ thể lần đầu tiên để lại miễn dịch không cao.
Đây là cơ sở cho nguy cơ tái nhiễm.
Thế giới và Việt Nam đã ghi nhận các trường hợp tái nhiễm với các chủng của virus SARS-CoV-2 khác nhau.
Ở chủng Delta, tỷ lệ tái nhiễm là 1% và chủng Omicron thì số ca tái nhiễm cao hơn.
Tiến sĩ Thái cho biết thêm, phần lớn người nhiễm đều ở thể nhẹ vì bệnh nhân đã có thể miễn dịch từ lần nhiễm trước.
Tiến sĩ Thái thông tin, các nghiên cứu trên thế giới chỉ ra.
Tiêm vaccine COVID-19 vẫn có thể nhiễm bệnh, nhưng sẽ làm giảm thiểu các triệu chứng nặng và nguy cơ tử vong ở người bệnh.
Sau khi mắc covid mười chín, những người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ mũi vaccine covid mười chín nên tiêm đủ.
Tránh suy nghĩ đã có miễn dịch rồi mà không chích ngừa vaccine.
Mũi vaccine sau tiêm khi mắc bệnh đã được chứng minh tăng kháng thể rất nhiều.
Góp phần hạn chế nguy cơ tái nhiễm, thậm chí hạn chế cả những hội chứng hậu Covid-19.
Khẳng định có thể xuất hiện tình trạng tái nhiễm, tuy nhiên bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương lưu ý.
Cần phải phân biệt rạch ròi giữa tái nhiễm và tái dương tính.
Theo đó, tái dương tính là tình trạng được ghi nhận khi người mắc đang trong diễn biến của bệnh.
Họ từng có giai đoạn xét nghiệm cho kết quả âm tính, sau đó dương tính.
Trong khi đó, tái nhiễm SARS-CoV-2 được hiểu là tiếp tục mắc COVID-19 sau khi đã khỏi hoàn toàn.
Bác sĩ Cấp giải thích, với những trường hợp này, các bác sĩ sẽ chỉ định xét nghiệm kiểm tra kháng nguyên, kháng thể, nuôi cấy virus.
Căn cứ vào kết quả cùng các yếu tố lâm sàng và dịch tễ, bác sĩ sẽ xác định họ khỏi Covid-19 hay chưa, tái dương tính hay tái nhiễm.
Nếu tái nhiễm tức là lần nhiễm sau bệnh nhân đó mang virus sống, chứ không phải là mảnh xác virus tồn lưu từ lần nhiễm trước.
Đồng thời bác sĩ cũng lý giải thêm, có một số trường hợp có thời gian mang virus rất dài tới 100.
Ngày, nên cơ sở thứ hai để khẳng định một người có tái nhiễm hay không vẫn phải căn cứ vào nuôi cấy virus, giải trình tự gen.
Nếu hai lần nhiễm mà mắc hai chủng khác nhau thì chắc chắn đó là tái nhiễm.
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Bộ Y tế khẳng định.
Đã ghi nhận một số ca tái nhiễm, thậm chí sau khi đã tiêm vaccine mũi ba.
Điều này được ghi nhận trong những báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là một số nước trên thế giới.
Tuy nhiên ở Việt Nam hiện nay, Bộ Y tế chưa công bố bất cứ nghiên cứu thống kê, số liệu cụ thể nào về vấn đề này, tiến sĩ Phu khẳng định.
Chúng ta cần phải có số liệu để đánh giá cụ thể về vấn đề tái nhiễm, có thêm những biện pháp ứng phó cho phù hợp.
Điều này có ý nghĩa quan trọng trong phòng chống dịch bệnh.
Các chuyên gia y tế cho biết, sau khi khỏi bệnh, cơ thể bệnh nhân sẽ sản sinh ra kháng thể để chống lại virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, lượng kháng thể trong cơ thể được tạo ra có thể không đủ mạnh hoặc tồn tại không đủ lâu để giúp bệnh nhân miễn nhiễm hoàn toàn với bệnh trong thời gian dài.
Một nghiên cứu của Đan Mạch được công bố vào tháng 3 vừa qua cho thấy hầu hết những người mắc COVID-19 sẽ không tái nhiễm trong vòng 6 tháng.
Một nghiên cứu khác do chuyên gia miễn dịch của Đại học Pittsburgh John Alcorn tiến hành chỉ ra rằng.
Mức độ sinh kháng thể của mỗi cá nhân từng dương tính với SARS-CoV-2 là khác nhau và ở một số trường hợp thì mức độ kháng thể được sinh ra sau khi nhiễm bệnh là không đủ để bảo vệ cơ thể khỏi tái nhiễm.
Theo ông Philip Tierro Jr., giáo sư vi sinh học và bệnh lý học thuộc Đại học New York.
Sau khi xâm nhập vào cơ thể, các virus có thể ở trạng thái bất hoạt với rất ít triệu chứng.
Tuy nhiên, tình trạng của một số bệnh nhân có thể trở nên trầm trọng hơn nếu các virus này xâm nhập vào phổi.
Khi cơ thể không đủ khả năng để chống lại.
Ngoài lý do về lượng kháng thể sinh ra sau khi khỏi bệnh không đủ mạnh để bảo vệ cơ thể.
Thì việc xuất hiện thêm các biến chủng mới nguy hiểm hơn cũng được xem là nguyên nhân cho tình trạng tái dương tính đối với bệnh nhân COVID-19.
Thời gian qua, nhiều biến thể đáng lo ngại như biến thể Alpha B117, biến thể Beta B1.
Biến thể Gamma P1, biến thể Delta B16172 và mới đây nhất là biến thể Omicron.

Đã được phát hiện.
Các chủng này đều có khả năng lây lan nhanh chóng với các virus đột biến nguy hiểm.
Vì thế, khả năng mắc một chủng khác đối với người từng nhiễm COVID-19 là hoàn toàn có thể.
Nói về nghiên cứu này, tiến sĩ Kami Kim, một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm lưu ý rằng.
Mọi người nên cẩn thận để không hiểu sai, nếu đã từng nhiễm Covid-19 thì không cần phải tiêm vaccine nữa.
Điều này giống như việc bạn đặt câu hỏi có nhất thiết là phải thắt dây an toàn khi đã có túi khí hay không vậy.
Bạn đã có túi khí không đồng nghĩa.

Sẽ rất tốt nếu bạn có sự bảo vệ của cả hai, tiến sĩ Kami Kim nói.
Tuy hầu hết bệnh nhân tái nhiễm đều không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Nhưng điều đó không có nghĩa là họ không có khả năng lây cho người khác.
Do đó, các chuyên gia y tế khuyến cáo những người đã nhiễm COVID-19 vẫn phải tiêm ngừa COVID-19 đầy đủ.
Bởi tiêm vaccine không chỉ để bảo vệ một cá nhân nào đó mà là bảo vệ cả cộng đồng.
Việc tiêm vaccine để đạt được miễn dịch cộng đồng cần có sự tham gia của những người từng nhiễm COVID-19.
Ngoài ra, những người đã từng mắc SARS-CoV-2 vẫn phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Như là đeo khẩu trang, khử khuẩn, giữ khoảng cách để ngăn chặn Covid-19 lây lan trong cộng đồng.
Đặc biệt là những nơi có độ bao phủ vaccine thấp hơn trên thế giới.
Tiếp đó, rất nhiều khán giả đã vào giai đoạn hồi phục hỏi nhạt miệng quá uống coca được không?
Uống trà sữa có được không? Có phải kiêng ăn cái này cái kia không?
Rồi sao buồn ngủ quá, sao đi liêu siêu, F0 về nhà có cần bỏ hết đồ cũ luôn không?
Đáng quan tâm hơn, một số người, đặc biệt là phụ nữ, mà nhất là phụ nữ tiền mãn kinh.
Sau khi mắc COVID-19 đã gặp cơn hoảng loạn.
Cơn hoảng loạn này có thể xuất hiện khi đang bệnh và cho đến khi hết bệnh lâu rồi vẫn còn hoảng.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, tất cả là do stress.
Khỏi Covid-19 rồi còn hoảng, có sao không?
Có thể lo lắng quá có khi tăng xông, có khi mạch nhanh.
Ảnh hưởng tới bệnh nền.
F đã đi vào giai đoạn phục hồi, dù là còn dương tính yếu hay là đã âm tính.
Đều không có khả năng bệnh COVID-19 nặng lại nữa, đó là điều có thể khẳng định.
Nhưng vẫn có thể gặp nhiều rắc rối về mặt sức khỏe mà nguyên nhân bắt nguồn là stress.
Lo âu, mất ngủ, kiêng ăn đủ thứ chắc chắn liêu xiêu kéo dài.
Vì không đủ năng lượng, không nghỉ ngơi thì không hồi phục được.
Đầu tiên là phải ráng ăn.
Không có chuyện mắc Covid-19 xong phải kiêng ăn cái gì hay là ăn cái gì.
Thì mới khỏe, ăn thoải mái, thèm gì ăn đó, cố ăn đa dạng, đủ dinh dưỡng là được.
Còn nếu mất vị giác khứu giác thì ráng chia nhỏ bữa ăn, ăn cái gì dễ tiêu dễ nuốt.
Các triệu chứng này thường xuất hiện muộn và có thể khỏi muộn hơn căn bệnh chính.
Nhiều người hết Covid-19 rồi vẫn còn mất mùi mất vị, bình thường không có hại gì hết.
Buồn ngủ thì ngủ, mệt thì nghỉ ngơi, đừng ép bản thân phải khỏe liền.
Phải tập nặng khi mới bệnh dậy.
Nếu mất ngủ do bản thân là người đã sẵn có bệnh trầm cảm, lo âu.
Thì thuốc uống thì liên hệ với bác sĩ tâm lý của mình.
F vốn đã hay mất ngủ, chủ yếu là do đau đầu và lo âu.
Hết bệnh rồi vẫn khó ngủ thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe nhiều.
Ho kéo dài, hoài cũng chả sao.
Hãy thử nhớ lại, những lần trước bị viêm họng thông thường.
Có khi cũng ho kéo dài cả mấy tuần.
Chưng thuốc ho hay là dùng siro ho là được.
Mạch nhanh hoài sau Covid-19 thì sao?
Nhiều người bị cũng nhắm mắt.
Dùng hai ngón tay ấn nhẹ vào nhãn cầu, giữ khoảng 30 giây.
Làm vài lần, mạch sẽ giảm, mai mốt bình tĩnh lại, mạch cũng tự giảm.
Tái dương tính đã được khẳng định là xác virus, không lây, không có hại.
Không cần quan tâm nên cũng không cần phải test đi test lại làm gì.
Sau khi đã âm tính hết thời gian theo dõi.
Càng tưởng tượng sẽ càng hoảng loạn, càng hoảng loạn thì sẽ càng cảm thấy mệt.
Dù bản thân bệnh covid.
mười chín thì đã qua.
Ráng làm bất cứ cái gì mình thích, mình cho là thư giãn. Thiền, nghe giảng đạo.
Xem phim hài và tạm dừng đọc tin tức về Covid-19 nếu như những bản tin đó khiến cho bạn nặng nề.
Vì bạn đã là người an toàn nhất giữa làn sóng Covid-19 này rồi.
Chỉ cần bình tĩnh mà tái xuất thôi.